Và chuyển hồ sơ đối tượng tới cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội để tiếp tục điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Cơ quan điều tra đề nghị ai là bị hại của Nguyễn Văn Nho liên hệ cán bộ điều tra Trần Phạm Trường An, đội 10, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội để giải quyết.

Nhưng trong thời gian qua vẫn liên tiếp xảy ra các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn mạo danh cán bộ nhà.
Nước, sĩ quan quân đội, công an.
Nhiều người dân chỉ vì mất cảnh giác vẫn dễ dàng trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo chỉ thông qua những loại thẻ hay giấy tờ giả.
Đây là đối tượng Bùi Văn Bình, 24 tuổi, trú ở phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Vừa bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với vỏ bọc là một đại úy quân đội nhân dân, Bình đã hứa hẹn xin việc cho bà Nguyễn Thị Phương.
Chú quận Hoàng Mai, Hà Nội, vào làm tạp vụ tại Bộ Quốc phòng, đồng thời giúp con gái bà vào học tại trường Thiếu sinh quân.
Tin tưởng vào khả năng của Bình, vợ chồng bà Phương đã giao tiền cho Bình lo chạy việc.
Vụ cháy xảy ra trên tầng 3, nơi có nhiều vật dụng dễ cháy nên không hiệu quả.
Tiếp nhận thông tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 11 đã huy động 4 phương tiện cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 30 phút sau, vụ cháy được dập tắt.
Không có thương vong về người, song nhiều tài sản có giá trị lớn trong căn biệt thự cao cấp đã bị thiêu rụi hư hỏng.
Vì lợi nhuận, nhiều người dân đã liều mình đánh cược cả mạng sống để đi buôn bán phế liệu là vật liệu nổ.
Chị Lê Tấn Bê ở thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã làm nghề buôn bán phế liệu hơn 22 năm.